Thực hiện chuyên án đấu tranh với tội phạm đánh bạc dưới hình thức ghi số đề và cá độ bóng đá.
Vào ngày 28 tháng 8 năm 2019, Phòng Cảnh sát Hình sự đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Nông.
Đồng loạt bắt quả tang 7 điểm đánh bạc tại huyện Đắk Cư Lông và Đắk Rớp.
Bắt giữ được 19 đối tượng, thu giữ trên 500 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã khởi tố vụ án và khởi tố 14 bị can để điều tra làm rõ về tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trong đó có 9 bị can bị khởi tố về tội tổ chức đánh bạc và 5 bị can bị khởi tố về tội đánh bạc.
Chúng không như vậy là ghi như vậy là phơi đề để cho những người như vậy tham gia đánh bạc, mà sử dụng toàn bộ bằng cái phương tiện tức là công nghệ thông tin.
Tức là thông qua tin nhắn.

Thì các đối tượng đã như vậy là hủy các chứng cứ bằng cái cách tức là quăng ném điện thoại xuống giếng, xuống như vậy chỗ nước.
Thậm chí là bẻ cả điện thoại di động với cái mục đích là xóa các cái dữ liệu chứng cứ trong như vậy là hộp thư điện tử.
Trước đó vào ngày 16 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Nông đã triệt phá một tụ điểm đánh bạc hoạt động rất tinh vi.
Tại huyện Đắc Minh dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet với tổng số tiền.
Các đối tượng sử dụng đánh bạc là hơn 22 tỷ. Em có lấy tài khoản về chia cho hai bạn cùng chơi. Hai bạn tên Thao và Duy. Thực hiện bọn em đánh bạc cũng diễn ra được 2 tuần. Và tỷ lệ Thao ăn được 20 triệu và Duy thua.
Chỉ tính riêng trong 6 tháng đầu năm 2019, lực lượng công an toàn tỉnh Đắk Nông đã đấu tranh triệt phá 48 vụ đánh bạc dưới nhiều hình thức khác nhau. Có đúng không? Có ăn không?
Bắt xử lý 292 đối tượng.

Tôi sẽ có kế hoạch triệt phá làm sao để mà như vậy là cái trong sạch được cái bàn Đắk Nông này với cái loại tội phạm này, với cái mục đích đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Và làm cho như vậy quần chúng nhân dân tin tưởng vào cái như vậy lực lượng công an.
Để phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với tội phạm và tệ nạn cờ bạc, ngoài sự nỗ lực cố gắng của lực lượng công an.
Cần phải có sự vào cuộc mạnh mẽ, quyết liệt hơn nữa của cả hệ thống chính trị và toàn dân.
Trong đó, mỗi người dân cần.
Tự bảo vệ mình, đừng vì thiếu hiểu biết hay tâm lý chơi cho vui mà vi phạm pháp luật và phải trả giá đắt cho hành vi vi phạm này.
Công an tỉnh Đồng Nai khuyến cáo người dân đã mua đất nền tại các dự án ma của Alibaba tại Đồng Nai.
Liên hệ ngay với phòng cảnh sát kinh tế để trình báo.
Tại Đồng Nai, công ty Alibaba đã giao bán 29 dự án.
Tuy nhiên, tỉnh Đồng Nai khẳng định là không có bất kỳ dự án nào của Alibaba được cấp phép.
Người dân có thể đến trình báo tại địa chỉ.
Cảnh sát kinh tế số 1034 đường Nguyễn Ái Quốc, phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa.

Trước đó vào hôm ngày 18 tháng 9, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Nguyễn Thái Luyện là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba.
Và Nguyễn Thái Lĩnh, tổng giám đốc công ty về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị và các bạn.
Vấn đề lao động vượt biên trái phép sang Trung Quốc làm thuê không phải là câu chuyện mới.
Mà là thực trạng đã tồn tại từ rất lâu tại nhiều địa phương.
Số người với giấc mơ đổi đời thành hiện thực chưa thấy đâu.
Mà chỉ có nhiều người đã phải vỡ mộng bởi cuộc sống mới không được như họ mong chờ.
Ở nơi xứ người thì những lao động trái phép không được pháp luật bảo hộ.
Bị quỵt tiền lương và điều kiện sinh hoạt thiếu thốn.
Sống chui lủi vì phải trốn tránh nhà chức trách nước sở tại.
Và đã có không ít trường hợp bị tai nạn lao động, thậm chí là phải bỏ mạng nơi xứ người. Phóng sự sau đây được ghi nhận tại tỉnh Hà Nam. Đã gần 4 năm nay, bà Nguyễn Thị Bảy trú tại thôn Phù Thụy, xã Thi Sơn, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Ngày nào cũng mong ngóng người con trai của mình là anh Tăng Văn Thiềm, sinh năm 1994, trở về nhà.
Theo lời lôi kéo rủ rê của bạn bè, Thiềm đã bỏ nhà sang Trung Quốc lao động theo con đường.
Tiểu ngạch. Thời gian đầu, gia đình thỉnh thoảng còn nhận được cuộc gọi điện thoại từ con trai.
Nhưng chỉ sau hơn một tháng, bà Bảy nhận được tin con trai mình đã bị lực lượng chức năng Trung Quốc bắt giữ. Mẹ ơi, con bị bắt rồi. Thế là tôi mới bảo là sao con lại bị bắt? Nó bảo con bị bắt. Thôi mẹ cứ yên tâm con làm, con về. Mong nó mãi, không thấy tin tức gì.
Tìm kiếm việc làm để tăng thu nhập là hết sức chính đáng.
Tuy nhiên, chính sự nóng vội, ảo tưởng về sự đổi đời nhanh chóng bằng việc nhàn, lương cao, cộng thêm thiếu hiểu biết đã khiến cho nhiều người bị sa bẫy với các đối tượng cò mồi xuất khẩu lao động.
Việc trốn sang Trung Quốc lao động trái phép đã và đang gây ra nhiều hệ lụy như người lao động bị ngược đãi, đánh đập và cưỡng bức lao động.
Nhiều trường hợp bị lôi kéo vào hoạt động phạm tội hoặc trở thành nạn nhân của các vụ phạm tội.
Mà không được pháp luật bảo vệ.
Trong đó, nhiều phụ nữ do sang Trung Quốc tìm việc đã trở thành nạn nhân của các đường dây mua bán người hoặc bị ép làm gái mại dâm.
Tại Hà Nam từ năm 2016 đến nay đã có hơn 200 người xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Trong đó có 73 trường hợp bị Trung Quốc bắt giữ, trao trả, đẩy đuổi về Việt Nam.
Lượng công an xã thì cũng đã triệu tập xuống và nhắc nhở là thanh niên là trước khi đi làm bất cứ cái việc gì thì phải.
Toàn bộ các thủ tục có liên quan đến pháp luật của Việt Nam thì mới được nhập cảnh vào để làm việc.
Còn nếu không thì đều vận động là anh em là thanh niên là đều phải làm các thủ tục là vào các công ty của Việt Nam để làm cho ổn định cuộc sống, chứ không đi trái phép như thế.
Tìm việc làm, thu nhập là nhu cầu chính đáng, nhất là đối với đồng bào vùng nông thôn, cuộc sống còn gặp nhiều khó khăn.
Nhưng đi lao động bằng cách vượt biên trái phép là vi phạm pháp luật, ảnh hưởng lớn đến an ninh trật tự xã hội.
Ngoài việc vi phạm pháp luật Trung Quốc, người đi lao động trái phép ở Trung Quốc còn vi phạm pháp luật Việt Nam về việc qua lại biên giới quốc gia mà không làm thủ tục xuất cảnh nhập cảnh theo quy định.
Riêng đối với hành vi môi giới, lôi kéo người dân xuất cảnh trái phép sẽ bị truy tố trước pháp luật. Chúng tôi cũng đã tham mưu đề xuất lãnh đạo công an tỉnh để có những cái chỉ đạo các đơn vị chức năng cùng chúng tôi phối hợp tham mưu cho cấp ủy chính quyền các cấp.
Tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân thực hiện tốt cái quy định của pháp luật trong việc ra nước ngoài xuất khẩu lao động.
Để góp phần ngăn chặn và phòng ngừa hiệu quả tình trạng người dân trốn sang Trung Quốc lao động chui.
Rất cần sự vào cuộc đồng bộ của cả hệ thống chính trị, các sở ban ngành, đoàn thể cấp tỉnh, các huyện, thành phố, đặc biệt là cấp ủy chính quyền cơ sở.
Cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật để người dân nâng cao ý thức trong việc chấp hành pháp luật về biên giới quốc gia.
Xuất cảnh nhập cảnh, nhận thức rõ phương thức, thủ đoạn và hậu quả của việc xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Tránh được những rủi ro thiệt hại về kinh tế cũng như sức khỏe khi trốn sang Trung Quốc lao động trái phép.
Đặc biệt, các cấp chính quyền cần có biện pháp giải quyết việc làm, nâng cao mức thu nhập cho bà con.
Từ đó góp phần giải quyết triệt để tình trạng người dân trốn sang.
Trung Quốc lao động trái phép, gây ảnh hưởng tới an ninh trật tự tại địa phương.
Tiếp sau đây biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Biên, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại xóm 14, xã Lĩnh Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An về tội cướp giật tài sản.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định còn ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Võ Ngọc Hưng, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Bình, xã Nhơn Thọ, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định, có nốt ruồi cách 2 cm dưới mắt trái.
Và đối tượng Nguyễn Công Hiển, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xóm 3, thôn Văn Cang, xã Hoài Đức, huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định, có sẹo chấm ở đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.